Chúng ta cũng nhìn thấy một vấn đề, đó là chúng ta phải thay đổi căn bản lâu dài từ cái hoạt động sản xuất kinh doanh, từ cái việc là trồng cấy cho đến cái việc là chúng ta kết nối vào cái công nghiệp chế biến chế tạo sâu, để từ đó nâng cao cái giá trị nông sản phẩm của cái người nông dân, vừa tạo cái điều kiện cho cái nông nghiệp phát triển theo cái chiều hướng công nghệ cao và đồng thời lại chế biến sâu các cái sản phẩm hàng hóa.
Thì góp phần nâng cao cái hiệu quả của cái hoạt động sản xuất kinh doanh, kết nối tốt hơn giữa cái người sản xuất với cái người kinh doanh và với các cái doanh nghiệp xuất khẩu cũng như với thị trường trong nước.
Thực ra thị trường trong nước của chúng ta hiện nay thì cái mức tiêu thụ nó cũng rất lớn và nó đang là cái cứu cánh cho rất nhiều doanh nghiệp trong cái thời gian đại dịch vừa qua.
Do đó cho nên chúng ta cũng cần phải quan tâm đến cái việc chiếm lĩnh cái thị trường nội địa trong nước.
Để mà phát huy cái thị trường này cũng như ăn sâu bám rễ vào một cái địa bàn mà chúng ta coi là sân nhà để chúng ta có thể ổn định cái tăng trưởng và phát triển của mình trên cái cơ sở sản xuất kinh doanh bền vững.
Thưa ông, rõ ràng là bên cạnh những cái bài toán cần đẩy nhanh cái tiến độ thông quan cũng như xử lý số cái hàng hóa mà còn tồn đọng ở cửa khẩu thì rõ ràng trong thời gian tới chúng ta cần phải có một cái chiến lược lâu dài trong việc mà xuất khẩu hàng hóa sang phía Trung Quốc cũng như là thị trường ở trong nước.
Để chúng ta có một chiến lược rõ ràng hơn để giảm thiểu những cái thiệt hại cho người dân và doanh nghiệp, đúng không ạ?
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.